Liên quan đến thông tin về sức khỏe của bé trai 3 ngày tuổi được phát hiện bị bỏ rơi ở hố ga.
Khu vực đền Mẫu tại thôn Thanh Tiến, xã Thanh Mỹ, thị xã Sơn Tây, Hà Nội.
Trong những ngày cao điểm nắng nóng vừa qua.
Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn cho biết hiện nay thì tình trạng sức khỏe của bé đang chuyển biến xấu.
Đến thời điểm này, tình trạng nhiễm khuẩn của bệnh nhi rất khó kiểm soát.
Mặc dù các y bác sĩ đã sử dụng kháng sinh phổ rộng, dùng kháng sinh cho trường hợp kháng thuốc.
Nhưng tình trạng nhiễm khuẩn của bệnh nhi vẫn rất nặng.
Hiện bệnh nhi tỉnh táo, không còn xẹp phổi, gan thận không suy, mắt và tai không bị ảnh hưởng.
Bệnh nhi vẫn đang được nuôi dưỡng hoàn toàn bằng đường tĩnh mạch.
Phải dùng 4 loại kháng sinh, tình trạng vi khuẩn kháng nhiều loại kháng sinh.
Việc theo dõi điều trị cho bệnh nhi được bác sĩ hai bệnh viện.
Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn và Bệnh viện Nhi Trung ương thường xuyên trao đổi.